Ban chỉ đạo phòng chống và loại trừ các dịch bệnh tỉnh Đồng Nai vừa công bố dịch Zika trên địa bàn xã Vĩnh Thanh thuộc huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai sau khi 6 ca mắc virus Zika mới phát hiện.
Theo Trung tâm Y tế Dự phòng tỉnh Đồng Nai, tính đến ngày 9 tháng 1, toàn tỉnh có 6 ca nhiễm virus Zika, riêng tại xã Vĩnh Thanh có đến 4 ca.
Trước đó vào ngày 26 tháng 12, Trung tâm Y tế Dự phòng tỉnh Đồng Nai lập tức tiến hành điều tra xác minh tại ấp Vĩnh Cửu, xã Vĩnh Thanh và phát hiện thêm hai trường hợp nhiễm virus Zika.
Ngoài ra còn phát hiện thêm một trường hợp ở ấp Sơn Hà, xã Vĩnh Thanh cũng nhiễm virus Zika.
Trước tình hình trên, Ban chỉ đạo phòng chống và loại trừ các dịch bệnh tỉnh Đồng Nai đã quyết định công bố dịch Zika trên địa bàn xã Vĩnh Thanh để cảnh báo người dân và tập trung nhiều biện pháp phòng ngừa dịch bệnh lan rộng.